Còn tại Indonesia, ngày 9 tháng 5, Bộ trưởng Y tế Budi Gunadi Sadikin cho biết.
Indonesia đã phát hiện được 15 ca nhiễm viêm gan nặng không rõ nguyên nhân.
Sau khi ghi nhận 3 ca tử vong cùng căn bệnh này ở trẻ em.
Theo hãng tin Reuters, ông Sadikin cho biết Indonesia đã xác định được 15 trường hợp.
Viêm gan bí ẩn sau khi mở cuộc điều tra về căn bệnh này trong thời gian gần đây.
Bộ trưởng Sadikin nói thêm rằng giới chức y tế vẫn chưa xác định được nguyên nhân chính xác gây bệnh.
Ông cũng không thông tin liệu 15 ca bệnh nói trên đều là trẻ em hay không.
Hay những bệnh nhân này đang được điều trị bằng phương pháp nào.
Giới chức y tế một số nước, trong đó có Mỹ và Anh, cho rằng một loại virus phổ biến.
Gọi là adenovirus có thể đóng vai trò nào đó gây ra bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Theo Cơ quan An ninh Y tế Anh UKHSA.
Một khả năng khác là việc giãn cách trong đại dịch khiến trẻ nhỏ ít tiếp xúc với các virus khác nhau.
Làm suy giảm khả năng miễn dịch của trẻ. Điều này cũng có thể khiến trẻ dễ bệnh hơn.
Ngoài ra, giới chức y tế Anh cũng đang tìm hiểu xem liệu bệnh viêm gan bí ẩn có mối liên hệ nào với chó hay không.
Nhiều gia đình có trẻ mắc bệnh này nuôi chó hoặc tiếp xúc với chúng.
Nhưng UKSSA cũng thừa nhận việc nuôi chó phổ biến tại Anh.
Ngày 6 tháng 5, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC cho biết.
Họ đang điều tra 109 ca mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em.
Trong đó có 5 ca tử vong tại 25 bang và vùng lãnh thổ của Mỹ trong 7 tháng qua.
Đầu tháng 5, Indonesia thông báo ba trẻ nghi mắc viêm gan bí ẩn đã tử vong.
Tại thủ đô Jakarta trong tháng 4 vừa qua.
Bộ Y tế Indonesia cho biết những đứa trẻ này đều đã được tiêm ngừa viêm gan.
Đến nay, con số mắc bệnh viêm gan cấp tại Indonesia đã tăng thêm 15 trường hợp chưa rõ nguyên do.
Đây đang được xem là một tình trạng đáng báo động và chúng ta không.
Thể xem thường tốc độ lây lan của loại dịch bệnh này.